Tại Hà Nội đã diễn ra lễ phát động chiến dịch truyền thông toàn dân đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn.
Do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tổ chức.
Đây là năm thứ ba liên tiếp Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Tổ chức chiến dịch mang ý nghĩa xã hội to lớn kêu gọi toàn dân đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn.
Lễ phát động chiến dịch truyền thông toàn dân đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn năm 2000.
Với 4.000 đoàn viên thanh niên cảnh sát giao thông đã tham gia sự kiện này.
Nhiều hoạt động mang ý nghĩa thiết thực đã diễn ra trong lễ phát động hội thi tìm hiểu an toàn giao thông.
Nhấn nút phá hủy 1.000 mũ kém chất lượng, kiểm tra và đổi mũ chất lượng cho người dân.
Tại 20 chốt giao thông trọng điểm tại Hà Nội.
Đến với chương trình ngày hôm nay thì được nghe các đại biểu nói thì em cảm thấy là đội mũ an toàn là một vấn đề nan giải hiện tại do.
Đa số là người dân không để ý.
Quan tâm đến mấy cái đấy lắm và họ chỉ là biết là có mũ để đội.

Rất là ý nghĩa và nó có ý nghĩa thiết thực đối với đời sống của mọi người cũng như là của bản thân em, nên là em tham gia. Và cảm xúc của em bây giờ là em thấy chương trình rất là sôi động và đang cảm thấy rất hào.

Đoàn Chủ tịch Hội.
Liên hiệp Thanh niên Việt Nam Nguyễn Phi Long đánh giá.
Thời gian qua, Trung ương Đoàn, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã phối hợp cùng với Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Và các ngành chức năng tổ chức nhiều hoạt động về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó việc tuyên truyền sử dụng mũ bảo hiểm đạt chuẩn đặc biệt được quan tâm.
Qua đó nhằm hạn chế chấn thương vùng đầu và tử vong khi tai nạn giao thông xảy ra.
Góp phần nâng cao nhận thức và ý thức của thanh thiếu nhi và người dân.
Hình thành nếp sống văn hóa khi tham gia giao thông.